Tướng trước thời hạn đối với sĩ quan công an nhân dân có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác, nên việc áp dụng còn khó khăn bất cập.
Quy định về cấp bậc hàm cao nhất đối với chức vụ chức danh của sĩ quan công an nhân dân còn một số vướng mắc.
Việc xây dựng luật nhằm đảm bảo các mục đích sau.
Thể chế hóa nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thể chế hóa quan điểm chỉ đạo.
Điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu tại nghị quyết số 28 ngày 25, ngày 23 tháng 5 năm 2018 của Hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Từ năm 2021 thực hiện điều chỉnh tuổi nghỉ hưu theo mục tiêu tăng tuổi nghỉ hưu chung, thu hẹp dần khoảng cách về giới trong quy định tuổi nghỉ hưu.
Đối với những ngành nghề đặc biệt, người lao động được quyền nghỉ hưu sớm hoặc muộn hơn 5 tuổi so với tuổi nghỉ hưu chung.
Về nội dung cơ bản của dự án luật, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cho biết sẽ sửa đổi một số khoản tại 5 trên 46 điều luật của Luật Công an Nhân dân hiện hành.
Điều 22.
Sửa đổi bổ sung khoản 4 theo hướng thời hạn xét thăng bậc hàm từ đại tá lên thiếu tướng phải còn ít nhất đủ 3 năm công tác.
Điều 23 bổ sung nội dung khoản 1 theo hướng bổ sung quy định giao Chính phủ quy định cụ thể tiêu chuẩn, tiêu chí thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn.
Đối với sĩ quan Công an Nhân dân có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác.
Điều 25 sửa đổi bổ sung một số điều tại khoản 1, khoản 2 và khoản 4 theo hướng bổ sung quy định cụ thể.

Bổ sung quy định kéo dài hạn tuổi phục vụ cao nhất đối với sĩ quan công an nhân dân trong trường hợp đặc biệt.
Ngoài ra, sửa đổi bổ sung khoản 3, khoản 4 điều 30, sửa đổi bổ sung khoản 2 điều 42 theo hướng chính phủ quy định chế độ chính sách của công nhân công an.
Trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới cho biết.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh nhất trí với sự cần thiết ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Với những lý do như đã nêu trong các tờ trình của chính phủ và cho rằng việc ban hành luật này nhằm thể chế hóa các quan điểm chỉ đạo của Đảng.
Tiếp tục hoàn thiện pháp luật về công an nhân dân, thực hiện chế độ chính sách đối với lực lượng công an nhân dân.
Bảo đảm tính thống nhất, đồng bộ với quy định của Bộ luật Lao động về độ tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Khắc phục một số khó khăn vướng mắc phát sinh trong thực tiễn công tác, chiến đấu của lực lượng công an nhân dân để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng trong phiên làm việc vào sáng ngày hôm nay, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an trình bày tờ trình Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam trước Quốc hội.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, qua rà soát các quy định của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Năm 2019 và Luật nhập cảnh xuất cảnh quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam năm 2014, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn.
Chưa đáp ứng được các yêu cầu chính trị, pháp lý và thực tiễn. Do đó, việc xây dựng dự án luật nhằm thể chế hóa các chủ trương chính sách của Đảng.
Đáp ứng yêu cầu của Quốc hội và tiến trình cải cách thủ tục hành chính, chuyển đổi số của chính phủ.
Việc xây dựng luật nhằm đảm bảo các mục đích góp phần đơn giản hóa thủ tục, đẩy mạnh thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho công dân Việt Nam trong việc cấp giấy tờ xuất cảnh và người nước ngoài nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú tại Việt Nam.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội vừa đảm bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Đảm bảo đồng bộ, thống nhất và nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Góp phần đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, tạo điều kiện cho các nhà đầu tư và tìm hiểu thị trường đầu tư. Dự thảo luật có 3 điều. Điều 1 sửa đổi 13 điều khoản của luật xuất cảnh nhập cảnh của.
Cấp tướng. Bộ Công an cho biết, việc đề nghị tăng tuổi đã được nghiên cứu, đánh giá kỹ lưỡng trên cơ sở vị trí, tính chất công việc đặc thù trong lực lượng và đặc điểm giới.
Tiếp tục với một số tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an huyện Điện Biên vừa phá thành công chuyên án bắt quả tang hai đối tượng quốc tịch Lào có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy và một khẩu súng quân dụng. Vào ngày 26 tháng 5 tại khu vực bản Gia Phú A, xã Na Tông, huyện Điện Biên, lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng người Lào.

tiếp tục với một số tin an ninh trật tự đáng chú ý